Luyện cơ động, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum được đồng chí đồng đội tin yêu, cán bộ chiến sĩ tín nhiệm là gương sáng của Bộ đội Biên phòng Kon Tum làm theo lời Bác. Là người con của dân tộc Sơ Đăng, chàng thanh niên A Hí sinh ra và lớn lên trên vùng đất biên giới xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, có một tình yêu đặc biệt với biên giới, biên cương của Tổ quốc.
Năm 2010, A Hí bắt đầu bước chân vào lực lượng biên phòng, được huấn luyện tại tiểu đoàn 19, rồi học tập tại Học viện Biên phòng.
Đến năm 2017, khi được điều động về tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Trung úy A Hí luôn thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cũng như cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Bản thân tôi phải tự giác trong quá trình học tập và tự nghiên cứu, học hỏi đồng chí đồng đội và tìm ra phương hướng để bản thân ngày càng tiến bộ hơn, là một người cán bộ đảng viên.
Phải luôn gương mẫu trong mọi hoạt động.
Đi đầu trong công tác cũng như trong thực hiện nhiệm vụ, xây dựng một kế hoạch phù hợp để lên lớp sao cho phù hợp với từng đồng chí chiến sĩ mới.
Từ đó rút ra kinh nghiệm và tiếp tục xây dựng kế hoạch tiếp theo để đảm bảo trong quá trình luyện tập.
Ở tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum nhắc đến Trung úy A Hí, trung đội trưởng đại đội huấn luyện, từ chỉ huy đơn vị đến các binh nhì đều tỏ ra rất tự hào về người đồng chí, đồng đội của mình.
Đồng chí A Hí là một người rất nhiệt tình trong công việc, có trình độ năng lực chuyên môn rất tốt và điều quan trọng là có rất nhiều kinh nghiệm trong huấn luyện.
Đồng chí Hí là một người luôn có tư duy sáng tạo, đổi mới, có phương pháp huấn luyện phù hợp với từng người.
Chúng tôi, cấp ủy chỉ huy chúng tôi đánh giá là đồng chí A Hí là một quân nhân hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Thứ hai là một cán bộ đảng viên luôn luôn nêu gương.
Thực sự là một tiền phong gương mẫu trong thực hiện nhiệm vụ, hoàn thành xuất sắc được các nhiệm vụ của trên giao.
Trong cuộc sống hàng ngày thì đồng chí thực sự là một tấm gương để cho tấm gương sáng cho mọi người, mọi quân nhân trong đơn vị để coi như soi vào và thực hiện theo.
Với những thành tích đạt được, năm 2018, Trung úy A Hí được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tặng bằng khen trong thực hiện đợt thi đua đặc biệt kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Tháng 6 năm 2019, được Ban Tuyên giáo Trung ương cấp giấy chứng nhận về việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2016-2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 11 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có buổi làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam về tình hình sản xuất kinh doanh 8 tháng đầu năm hai nghìn.
Và công tác chăm lo đời sống, việc làm cho người lao động và tham gia ý kiến đóng góp vào xây dựng Bộ luật Lao động.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung nhấn mạnh, giai cấp công nhân ngành than là nòng cốt và ngành than luôn là đồng hành trong sự phát triển của tỉnh Quảng Ninh.
Tkv có sự nỗ lực rất lớn để duy trì việc làm và thu nhập cho người lao động, chăm lo tốt điều kiện sinh hoạt và điều kiện làm việc cho người lao động.
Đồng chí lưu ý phải chủ động tiếp tục nâng cao chất lượng cuộc sống cho người lao động, chủ động phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội góp ý chuẩn bị cơ chế chính sách tiền lương để kích thích người lao động, đặc biệt phải quan tâm đến các giải pháp bảo đảm an toàn cho người lao động.

Kinh doanh tổ chức tại Hà Nội.
Kinh tế tập thể hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp thời gian qua đã có sự phát triển cả về lượng và chất.
Đến hết năm 2018, cả nước có gần 14 hợp tác xã nông nghiệp.
Trong đó có trên 55% hợp tác xã nông nghiệp đạt loại khá.
Với doanh thu trung bình một hợp tác xã lên đến hàng tỷ đồng.
Đáng chú ý, nhiều sản phẩm nông nghiệp của một số hợp tác xã đạt chất lượng và năng suất cao.
Cá biệt có sản phẩm xuất khẩu sang thị trường ngoài nước.
Tuy nhiên, đại diện các hợp tác xã cũng cho biết hiện nhiều hợp tác xã đang gặp khó khăn.
Trong tiếp cận vốn vay để sản xuất kinh doanh cũng như đầu ra cho sản phẩm tiêu thụ.
Các đại biểu đề nghị cần có chính sách tín dụng, tạo điều kiện cho vay ưu đãi đối với hợp tác xã.
Tạo động lực cho hợp tác xã phát triển, phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Hưng Yên đã diễn ra hội thảo khoa học Danh nhân Triệu Việt Vương và căn cứ Dạ Trạch.
Ban tổ chức đã nhận được 26 báo cáo tham luận, trong đó có 9 ý kiến tham luận của các tướng lĩnh.
Nhà khoa học, nhà nghiên cứu được trình bày tại hội thảo.
Các ý kiến tham luận tập trung làm rõ các nội dung về thân thế cuộc đời của danh nhân Triệu Việt Vương.
Triệu Quang Phục. Triệu Việt Vương với căn cứ Dạ Trạch và quê hương Hưng Yên trong cuộc kháng chiến.
Chống quân xâm lược nhà Lương, giành lại và bảo vệ độc lập dân tộc.
Phát huy giá trị lịch sử văn hóa di tích căn cứ Dạ Trạch.
Đây là những bài học lịch sử có ý nghĩa to lớn, sâu sắc và là đóng góp lý luận quan trọng của Triệu Việt Vương.
Trong lịch sử kháng chiến chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Thưa quý vị và các bạn, làng cổ Lộc Yên ở xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Là một trong bốn làng cổ của cả nước được xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Cùng với sự tự hào thì người dân nơi đây luôn làm tốt trọng trách giữ gìn, tôn tạo.
Và phát huy giá trị độc đáo của làng cổ Lộc Yên.
Tiếp tục phát huy những giá trị độc đáo gắn với việc phát triển du lịch.
Đến với căn nhà cổ của gia đình ông Nguyễn Đình Hoan nằm trong làng cổ Lộc Yên.
Du khách được khám phá không gian nhà cổ hơn 150 tuổi.
Đặc biệt bên trong căn nhà cổ là cột kèo, bàn ghế và những nét chạm trổ độc đáo.
Vẫn được bốn đời gia đình ông Hoan giữ nguyên vẹn.
Được biết, thời chiến tranh, chính quyền Ngô Đình Diệm đã hai lần tới mua lại.
Nhưng chủ căn nhà không bán.
Đây là một cơ hội lớn để bảo tồn và phát huy giá trị vốn có của làng cổ Lộc Yên.
Đồng thời là điều kiện thuận lợi để Quảng Nam mở rộng quy mô phát triển du lịch lên vùng Tây của tỉnh.
Nhằm mang đến niềm vui trung thu cho bệnh nhi nghèo.
Chiều ngày 11 tháng 9, Bệnh viện Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
Phối hợp với câu lạc bộ thiện nguyện Đồng Cảm tổ chức múa lân.
Và trao quà cho bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình Vầng Trăng Yêu Thương với nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực như hát, tiểu phẩm, múa lân và tặng quà.
Đã giúp các em quên đi nỗi đau bệnh tật, hòa mình vào không khí trung thu ấm áp yêu thương.
Nhân dịp này, gần 20 tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã trao hơn 2.000 xuất quà cho hơn 600 bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Với tổng trị giá hơn 263 triệu đồng.
Những món quà tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa thiết thực.
Góp phần động viên các bé cùng gia đình tiếp tục nỗ lực chiến đấu với bệnh tật.
Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 9, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng đại diện các sở ngành của tỉnh.
Đã tới thăm tặng quà cho các cháu thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Tại các cơ sở bảo trợ xã hội, trung tâm nuôi dạy con nạn nhân chất độc da cam và trẻ em khuyết tật.
Cơ sở nuôi trẻ mồ côi tại huyện Đức Trọng, huyện Di Linh, huyện Đa Huoai và thành phố Bảo Lộc.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã tặng 819 suất quà trị giá 182 triệu đồng.
Gồm sữa, bánh trung thu, lồng đèn và 25 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Tại thành phố Đà Lạt, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng đại diện các sở ngành đã tổ chức thăm.
Và tặng 400 phần quà trung thu cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít ngày nữa là tới Tết Trung Thu.
Đây là thời điểm mà các loại bánh trung thu được tiêu thụ nhiều nhất trong năm.
Và đặc biệt là thời gian gần đây, thị trường bánh trung thu handmade đang ngày càng sôi động.
Với hàng trăm mẫu mã được giao bán online.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật, người bán bánh trung thu handmade có thể bị phạt tới 20 triệu đồng.
Các loại bánh trung thu tự làm được giao bán tràn lan trên các kênh online khiến việc quản lý chất lượng.
Và nguồn gốc rất khó, các sản phẩm này cũng không bảo đảm các yếu tố về nhãn mác.
Công bố chất lượng theo đúng quy định của pháp luật.
Người bán sản phẩm bánh handmade online như vậy có thể bị xử phạt theo Nghị định 115.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Cụ thể, theo điểm A khoản 1, điều 20 Nghị định 115, những hành vi không thực hiện thông báo.
Đăng tải niêm yết bản tự công bố sản phẩm theo đúng quy định của pháp luật.
Có thể bị phạt từ 15 triệu đến 20 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tình hình tai nạn giao thông.
Đường sắt thời gian vừa qua.
Diễn biến phức tạp, gia tăng cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết và số người bị thương.
Điều đó cho thấy thực trạng của mạng lưới giao thông đường sắt hiện nay chưa thật sự an toàn.
Đòi hỏi phải có những giải pháp kịp thời nhằm ngăn chặn hạn chế số vụ tai nạn giao thông.
Đây là hình ảnh một số vụ tai nạn giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Thống kê từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, 6 tháng đầu năm 2015.
Trên các tuyến đường sắt đã xảy ra 75 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 53 người, bị thương 30 người.
So với cùng kỳ năm 2018, tai nạn giao thông đường sắt tăng 22.
Nguyên nhân trực tiếp gây ra các vụ tai nạn là do người điều khiển phương tiện vi phạm các quy định.
Về trật tự an toàn giao thông, thiếu chú ý quan sát, kỹ năng lái xe kém khi qua các đường ngang, đường sắt.
Bên cạnh đó, những vụ tai nạn nêu trên cũng có nguyên nhân từ việc người dân đã vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt. Nguyên nhân của các vụ tai nạn này.
Đều là do thứ nhất có thể là người tham gia giao thông đường bộ và người điều khiển các phương tiện giao thông tham gia giao thông đường bộ.
Không chú ý quan sát kỹ trước khi đi qua đường sắt.
Hoặc cũng có những cái trường hợp là người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Cũng tranh thủ đi qua đường sắt khi đã có những cảnh báo.
Ý thức người dân là quyết định thắng lợi của mọi công việc trong xã hội.
Thế nếu mà ý thức người dân không.
Được nâng lên thì chắc chắn là không thể nào hạn chế được cái tai nạn giao thông đường sắt hiện nay.
Người dân chết là một cái thiệt thòi rất lớn.
Nhưng mà cái tài sản về đường sắt nó xảy ra nó rất vô cùng tốn kém.
Mà không những tốn kém mà gây ùn tắc giao thông, gây ùn tắc và ảnh hưởng đến vận tải hành khách hàng hóa trên toàn tuyến.
Cái đó là còn thiệt hại rất lớn.
Quá nhiều đường ngang, lối đi tự mở cũng là thực trạng chung tại nhiều tỉnh thành phố khác.
Chỉ cần có lối đi tự mở là vô tư băng cắt qua đường sắt như thế này.
Những hình ảnh đã quá quen thuộc ở các địa phương.
Hiện nay trên cả nước có hơn 5.000 điểm giao cắt giữa đường bộ và đường sắt.
Trong đó chỉ có khoảng hơn 1.500 trường hợp là hợp pháp.
Nghĩa là con số này chỉ chiếm đến 1/3 và thậm chí là trong 1/3 các điểm hợp pháp đó.
Thì có đến 86% là các điểm không đạt những quy định của Bộ Giao thông và Vận tải.
Như khuất tầm nhìn, về độ dốc, về mặt cắt giữa đường bộ và đường sắt vượt quá quy định.
Đặc biệt tại khu vực đường sắt song song hoặc liền kề với đường bộ kéo vào các khu dân cư hoặc các khu công nghiệp.
Luật đường sắt và các nghị định về trật tự hành lang an toàn giao thông đường sắt thì đã có.
Nhưng hiện nay, việc chấp hành hay kiểm tra, ra soát dường như vẫn không đem lại hiệu quả như mong muốn.
Thưa quý vị, hiện nay các địa phương để mở quá nhiều đường ngang.
Nhiều hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Tuy nhiên, hiện chưa làm rõ được trách nhiệm của chính quyền địa phương trong việc quản lý đường ngang dân sinh qua đường sắt.
Thiếu kiên quyết trong xử lý những hành vi vi phạm.
Đó là nhận định của Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Trước tình trạng tai nạn giao thông đường sắt diễn biến phức tạp thời gian qua.
Như vậy có thể thấy là tai nạn giao thông đường sắt gia tăng vẫn đến từ những nguyên nhân rất cũ.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, chỉ tính riêng trong tháng 7 năm 2000.
Tai nạn giao thông đường sắt đã làm 20 người chết, tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các chuyên gia, việc số vụ tai nạn tăng cao trong tháng 7 đã được dự báo từ trước khi mà chính quyền các địa phương buông lỏng quản lý.
Không có biện pháp kiểm soát và tổ chức bảo đảm an toàn các lối đi tự mở qua đường sắt.
Bây giờ đường ngang ở đó.
Nếu mà không ai khác chính là những người quản lý địa phương, mà ở đây chúng ta rõ ràng là các xã phường mà có đường ngang đi qua đó là phải chịu trách nhiệm.
Như vậy là chúng ta có thể làm được ngay cái việc an toàn.
Đấy là tất cả những đường ngang dân sinh.
Thì chính quyền địa phương mà để nó tồn tại dân sinh như vậy.
Vậy phải có biện pháp, vậy phải có tổ chức để bảo vệ an toàn đường ngang một cách là chủ động.
Chứ không phải trông chờ vào ngành đường sắt hay trông chờ vào đầu tư hàng tỷ đồng mới phải có một cái barrier và có người trực ở những đường ngang như vậy. Luật.
Đường sắt có rồi, các nghị định 39 rồi nhiều các nghị định sau này nói về vấn đề lập lại trật tự hành lang an toàn giao thông đường sắt có hết cả.
Nhưng mà hiện nay cái việc chấp hành nó, kiểm tra kiểm soát cái việc này là tôi cho bị buông lỏng.
Cho nên dân mới đến gần đường sắt vô tội vạ như thế.
Việc mà nâng cao ý thức của người dân, đồng thời song song phải là chính quyền phải thấy được ý thức trách nhiệm của mình.
Khi đường sắt qua địa phương nào thì các chính quyền địa phương đó cũng phải thấy được ý thức của mình góp phần vào cái việc an toàn giao thông đường sắt.
Hiện nay các thiết bị cảnh báo và phòng vệ đường sắt chưa đủ sức để ngăn chặn hành vi vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Và cần phải có barrier cưỡng chế như vụ tai nạn xảy ra ở thành phố Biên Hòa, Đồng Nai là một ví dụ.
Mỗi một cái xã hội nó càng văn minh phát triển thì ý thức tự giác con người nó càng cao lên.
Cái ý thức chấp hành luật lệ giao thông nó cao lên.
Nhưng ở đất nước mình hiện nay là cái tình trạng cái văn minh nó còn thấp.
Ý thức của người dân vẫn còn thấp.
Cho nên là phải có cái hình thức là cưỡng chế về mặt báo hiệu.
Tôi nói báo hiệu đèn đỏ chưa đủ.
Barrier hạ xuống chưa đủ, chỉ là một cái cần gạt rất nhẹ nhàng như thế thôi, chưa đủ.
Phải có cái loại barrier, phải sáng chế những loại barrier cưỡng chế như một cái hình thức là không thể vượt qua được.
Cứ mỗi vụ tai nạn xảy ra, các cơ quan chức năng lại mổ xẻ nhiều vấn đề để tìm nguyên nhân, giải pháp.
Xong đâu lại hoàn đó.
Nếu như đường ngang tự phát không được quản lý và hành vi vi phạm an toàn với đường sắt không bị xử lý nghiêm.
Thì tình hình tai nạn giao thông đường sắt sẽ rất khó để kéo giảm.
Trong phần tin quốc tế, Israel để ngỏ ý định sáp nhập thung lũng Jordan tại vùng lãnh thổ tranh chấp.
75%
Công ty Mỹ phản đối chính phủ nước này áp thuế trừng phạt Trung Quốc.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã để ngỏ ý định sáp nhập thung lũng Jordan tại lãnh thổ tranh chấp bờ Tây nếu ông giành được thắng lợi trong cuộc bầu cử vào tuần tới.
Phản ứng trước tuyên bố của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu, Liên minh châu Âu cho rằng chính sách xây dựng và mở rộng khu định cư là bất hợp pháp theo luật pháp quốc tế.
Và việc tiếp tục chính sách này cùng với các hành động thực hiện trong bối cảnh này.
Làm xói mòn khả năng đạt giải pháp hai nhà nước và triển vọng cho một nền hòa bình lâu dài. EU sẽ không công nhận bất kỳ sự thay đổi nào đối với các đường biên giới của Israel mà không được sự chấp thuận của Palestine.
Tuyên bố gây tranh cãi này của nhà lãnh đạo Israel cũng vấp phải sự chỉ trích của Palestine, Ả Rập Xê Út và Thổ Nhĩ Kỳ.
Các doanh nghiệp Mỹ đang ngày càng bi quan về triển vọng làm ăn tại Trung Quốc, trong bối cảnh có nhiều công ty dự báo mức sụt giảm trong doanh thu và đầu tư tại thị trường Trung Quốc do căng thẳng thương.
Trong cuộc khảo sát mang tên Báo cáo thường niên về hoạt động kinh doanh tại Trung Quốc do Phòng Thương mại Mỹ thực hiện.
Công ty Mỹ phản đối việc chính phủ nước này áp thuế trừng phạt để buộc Trung Quốc nhất trí về một thỏa thuận thương mại và tiến hành cải cách cho Mỹ tiếp cận thị trường nước này.
Hơn một nửa số công ty được khảo sát cho biết họ đang trì hoãn hoặc giảm đầu tư tại Trung Quốc do hậu quả trực tiếp của việc hai nước áp thuế lẫn nhau.
Chỉ có 47% số công ty Mỹ cho biết.
Sẽ tăng cường đầu tư tại Trung Quốc trong năm 2019, giảm so với mức 61,6% hồi năm ngoái.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa tiến hành đợt cải tổ nội các lớn nhất trong 5 năm qua khi thay đổi tới 17 trên 19 vị trí bộ trưởng.
Đáng chú ý là trong số này có tới 13 người lần đầu tiên được bổ nhiệm vào vị trí bộ trưởng.
Trong cuộc cải tổ lần này, Thủ tướng Abe chỉ giữ lại hai vị trí chủ chốt gồm chánh văn phòng nội các Yoshihide Suga.
Và Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Tài chính Taro Aso.
Trong số các vị trí thay đổi, Bộ trưởng Ngoại giao Taro Kono được điều chuyển sang làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trong khi Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Toshimitsu Motegi sẽ ngồi vào vị trí trước đó của ông Kono.
Một điểm đáng chú ý khác là trong số 13 người lần đầu tiên được bổ nhiệm vào vị trí bộ trưởng.
Có ông Shinjiro Koizumi, 38 tuổi, một ngôi sao trẻ đang lên trên chính trường Nhật Bản.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, Thái Lan sẽ áp dụng việc sử dụng bao bì đơn giản cho các sản phẩm thuốc lá.
Đây cũng là quốc gia đầu tiên ở châu Á ban hành biện pháp được cho là mang lại hiệu quả trong việc giảm tỷ lệ hút thuốc lá.
Dự kiến bao bì thuốc lá mới sẽ có màu nâu với tên thương hiệu sản xuất được in theo phông chữ, kích thước và màu sắc tiêu chuẩn.
Trên bao bì thuốc lá mới sẽ không có logo hoặc màu chủ đạo của các hãng.
Ảnh cảnh báo về sức khỏe sẽ chiếm 85% diện tích trên mặt trước và mặt sau của bao thuốc.
Mặc dù thuốc lá có bao bì mới sẽ chính thức được bán ra từ ngày 12 tháng 9.
Song các nhà phân phối và bán lẻ cần một khoảng thời gian kéo dài đến ngày 12 tháng 12 để thu lại hoàn toàn các bao thuốc lá có thiết kế cũ.
Thái Lan là quốc gia đầu tiên ở châu Á và là nước thứ 16 trên thế giới thực thi quy tắc đóng gói bao bì thuốc lá đơn giản.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.